Trưa nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội phát đi thông báo tìm người đến địa điểm tại phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Cụ thể, địa điểm là khu đất Đầm Liễng, cuối ngõ 885 đường Tam Trinh, tổ 9, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Những ai đã đến địa điểm trên từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 10 thì tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc trạm y tế phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Số điện thoại 0966 593 646, 0243 861 5452, Trung tâm Y tế quận Hoàng Mai 0243 633 2628, CDC Hà Nội 0969 082 115, 0949 396 115 để được tư vấn và hướng dẫn.
Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng vẫn còn nhiều diễn biến khó lường.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Lạt đã chỉ đạo các địa phương triển khai đồng bộ các biện pháp.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự, vừa siết chặt quản lý, kiểm soát các vùng đỏ, bảo vệ vùng xanh, không để dịch bệnh lây lan.
Theo đánh giá cấp độ dịch bệnh COVID-19 của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng.
Thành phố Đà Lạt có phường 5 đang ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao và phường 11 cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Còn lại 10 phường, 4 xã trên địa bàn đều ở cấp độ 1 bình thường mới.
Ghi nhận tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 tại cổng làng Hoa Vạn Thành, phường 5, lực lượng trực chốt gồm.
Cảnh sát giao thông trật tự thành phố Đà Lạt, công an phường, dân quân, thanh niên xung kích ứng trực.
Kiểm tra chặt chẽ giao nhận hàng hóa ra vào khu vực cách ly y tế.
Công tác của chúng tôi gồm hai cảnh sát giao thông, hai cảnh sát cơ động và một đồng chí cảnh sát hình sự kết hợp với lực lượng của tại chỗ của địa phương thực hiện các nhiệm vụ kiểm soát người ra vào tại chốt, không để xảy ra tình trạng tập trung đông người.
Và tiếp nhận cái hàng hóa của người dân, tiếp tế và cho người dân ở bên trong.
Tiếp giáp với khu vực có dịch là các khu dân cư chưa ghi nhận ca nhiễm covid mười chín.
Tại đây, lực lượng chức năng cũng đã nhanh chóng thành lập 4 tổ kiểm soát với sự tham gia nhiệt tình, hưởng ứng của người dân.
Đi trước đây mà chưa có cái dịch, chưa có ổ dịch thì là dân làm vườn ở trong Vạn Thành và dân đi về Lâm Hà nó đi lối này. Nhưng mà từ khi mà hôm mùng 7 tháng 10 nhờ là nó có cái ổ dịch.